Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Lào Sổm Mạt Phôn Sê Na.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng đã đánh giá cao chuyến thăm và làm việc của Bộ trưởng Sổ Mạt Phôn Sê Na lần này.
Nhằm thúc đẩy thực hiện có hiệu quả các hoạt động hợp tác trong lĩnh vực tài nguyên và môi trường.
Được đề xuất tại Hiệp định về hợp tác song phương giữa hai chính phủ giai đoạn năm 2016-2020.
Thủ tướng đề nghị hai bộ Tài nguyên Môi trường đóng góp tích cực vào nội dung hợp tác giữa hai nước.
Mà hai bộ chính trị sẽ bàn trong cuộc gặp thường niên giữa hai đảng và kỳ họp 39 của Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Lào.
Dự kiến vào đầu năm hai nghìn hai mươi.
Thủ tướng đề nghị Bộ Tài nguyên và Môi trường Lào chỉ đạo Ủy ban sông Mekong Quốc gia Lào.
Tiếp tục phối hợp với Việt Nam trong việc theo dõi giám sát tác động thực tế của các công trình thủy điện trên dòng sông Mekong.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng đề nghị Lào cử đầu mối để cùng Việt Nam nghiên cứu và xem xét khả năng tham gia Công ước bảo vệ.
Và sử dụng các dòng nước xuyên biên giới và hồ quốc tế.
Đến Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Bộ trưởng khẳng định sẽ áp dụng những công nghệ trong xử lý rác thải và học hỏi kinh nghiệm, không để Lào phát triển mà làm tổn hại đến môi trường.
Bộ trưởng cũng khẳng định mọi hoạt động xây dựng các công trình thủy điện trên dòng chính của sông Mekong.
Sẽ tuân thủ quy định của Ủy hội sông Mekong quốc tế và pháp luật quốc tế, sẽ sử dụng có hiệu quả.
Bền vững nguồn tài nguyên quý báu này cho cả hai nước cũng như các quốc gia khác.